Xin chào quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn nhà báo Phạm Đức Lượng.
Đã đến với chúng tôi trong chương trình.
Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Đây là hai cái tấm ảnh mà rất là nóng.
Trên mạng xã hội của ngày hôm trước.
Thì đã được báo Thanh Niên nhắc lại.
Thưa nhà báo Phạm Đức Lượng, rõ ràng rằng xe container.
Tham gia trên đường và gây ra những vụ tai nạn.
Thì vẫn là một trong những tồn tại.
Từ bấy lâu nay của chúng ta. Ông nghĩ sao về cái điều này?
Phải nói rằng.
Tạm biệt năm 2000.
Bước sang năm 2000.
Đất nước ta tràn ngập.
Những niềm vui.
Tuy vậy, nhiều gia đình.
Lại có những nỗi buồn.
Cái vụ mà tai nạn.
Đã xảy ra ở Long An.
Là cái điều quá nhức nhối.
Tất cả các báo.
Mỗi báo tìm một góc độ.
Để phản ánh tình hình.
Nhưng tôi thấy.
Cần phải tìm ra những nguyên nhân của nó.
Một trong những nguyên nhân của nó.
Tức là cái tình trạng.
Của cái đường xá.
Đất nước ta.
Tức là cái hạ tầng.
Không phù hợp.
Tất cả các xe.
Đều chung nhau trên một con đường.
Hai nữa là cái người lái.
Ở trong tâm trạng.
Nhất là container.
Đi đường dài.
Thậm chí đi đường đêm.
Để tranh thủ đường vắng.
Để vượt đi.
nhưng đi đường dài
Điều nữa, đi container đường xa như thế là người ta thường bố trí hai người thay nhau phiên.
Nhưng lần này khi lên trước vô lăng, nhiều người không nghĩ tới điều đó.
Thì tôi thấy cái điều đó là cái điều rất đáng báo động.
Bây giờ thì tôi có một con số như này, xin mời nhà báo Phạm Đức Lượng nhìn.
Kính thưa ông là đây là con số mà hơn 30% tài xế container đã chích ma túy khi lái xe.
Đây là một cuộc khảo sát từ 6 năm trước của Cục Cảnh sát Giao thông.
Nó lại được các báo nhắc lại sau cái vụ tai nạn giao thông thảm khốc ở Long An vừa qua.
Ông nghĩ sao về cái con số này?
Tôi thấy lạ quá.
Bình thường những người nghiện ma túy ở đất nước ta hiện nay đều phải đi trại cai nghiện hết cả.
Thế thì tại sao lại 30% lãi mà con số này là cách đây 6 năm. của 6 năm trước,
Vâng ạ, để nói về cái lý do.
Xin mời nhà báo Phạm Đức Lượng nhìn vào.
Báo Thanh Niên thì có nhấn mạnh rằng là để lấy cảm giác mạnh và tỉnh táo khi lái xe.
Trong khi đó báo Tiền Phong thì tài xế đường dài nạp ma túy chống buồn ngủ đấy ạ.
Cái lý do để các tài xế sử dụng ma túy là như vậy đấy ạ.
Ngồi trước vô lăng mà nói những cái lý do đó, theo tôi cho đó là một thứ ngụy biện.
Mà nếu như mình nói như thế chẳng khác nào mình mớm cho những người lái xe có cái lý do.
Để giải thích.
Vâng, rõ ràng là với chúng ta là sử dụng ma túy là một cái hành vi mà vi phạm pháp luật.
Nhưng mà nó vẫn tồn tại trong cái giới lái xe.
Và cái điều này thì dứt khoát là chúng ta cần phải loại bỏ.
Như vậy thì cái yêu cầu của người lái xe theo nhà báo Phạm Đức Lượng là cần những cái điều gì ạ?
Trước hết là người cầm lái đó phải hiểu được cái trách nhiệm của mình đối với xã hội.
Cái thứ hai phải tinh thông nghiệp vụ.
Cái thứ ba nữa là khi anh lái.
Xe, anh phải là tỉnh táo.
Trên báo Công an Nhân dân số ra ngày 4 tháng 1 năm 2019 có ghi là tăng cường giám sát để phát hiện và xử lý tài xế sử dụng ma túy.
Tất nhiên đây cũng chỉ là một trong những tồn tại mà chúng ta cần phải xử lý.
Nhưng mà nó thể hiện cái sự quyết liệt của các cấp các ngành.
Vậy chúng ta cần phải có những cái biện pháp gì để mạnh hơn nữa để đủ cái sức răn đe không ạ?
Thực ra là các cái biện pháp của mình đề ra nhiều.
Nhưng thực hiện không quyết liệt.
Thế còn cái trường hợp mà các lái xe mà đã gây tai nạn giao thông thì có cần những cái biện pháp nào nó thực sự là nghiêm khắc không ạ?
Cái nghiêm khắc mà cái tai nạn mà lái xe thì tôi cho rằng là vẫn phải đi từ gốc.
Trước hết phải là từ người lái xe.
Sau đó các cơ quan theo dõi rồi là giám sát.
Bình thường bây giờ như lúc đầu tôi nói là nếu như chỉ nghiện ma túy không đã phải đi trại để cai nghiện.
Huống hồ bây giờ anh lại nghiện ma túy mà anh.
Gây tai nạn giao thông và thậm chí là gây chết người.
Chết người, mà đây là chết người quá lớn.
Thế nhưng mà rõ ràng là tôi thấy là có một số những cái ý kiến cho rằng là những cái hình thức xử phạt của chúng ta ấy.
Thậm chí là xử phạt hình sự.
Thì mức độ cũng vẫn rất là nhẹ.
Thực ra cái mức độ mà gọi là cao nhất theo khung hình phạt là 15 năm tù.
Tôi cho hẳn còn thấp lắm.
Tại sao anh giết một người này rồi là có thể tội tử hình?
Đằng này anh giết bao nhiêu người thì lại nói là có thể đổ tội do xe, do đường xá không được.
Phải làm thật mạnh.
Thế vậy thì để khép lại cái chương trình ngày hôm nay, chúng ta có thể rút ra được mấy cái ý như thế này ạ.
Một là cái ý thức của người tham gia giao thông.
Hai là ý thức của người điều khiển các phương tiện khi tham gia giao thông.
Và ba là cần những cái giải pháp đồng bộ.
Xin cảm ơn nhà báo Phạm Đức Lượng.
No.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới với nhiều thông tin đáng chú ý khác.